Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày nghỉ thứ hai của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Toàn quốc xảy ra 71 vụ tai nạn giao thông, làm chết 30 người, bị thương 55 người.
So với ngày hôm qua, giảm 8 vụ tai nạn giao thông, giảm 3 người chết, giảm 18 người bị thương.
Toàn bộ các vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý 8.640 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền trên 21 tỷ đồng, tạm giữ 154 xe ô tô, 3.983 xe mô tô và 16 phương tiện khác.
Tước 2.044 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 3.428 trường hợp.
Tốc độ 1.910 trường hợp, ma túy 17 trường hợp, đường sắt, đường thủy không phát hiện vi phạm.